Ngày 6 tháng 9, Bộ Tư lệnh Quân khu 7 và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tổ chức lễ khánh thành và đưa vào sử dụng hạng mục công trình.
Điểm dân cư liền kề chốt dân quân biên giới ở xã Lộc Hòa, huyện Lộc Ninh sau hơn 3 tháng thi công.
Theo đó, điểm dân cư liền kề chốt dân quân biên giới Lộc Hòa có 5 ngôi nhà, mỗi ngôi nhà rộng 72 m2, trị giá 120 triệu đồng.
Được bố trí trên khu vực giáp đường tuần tra biên giới, tổng diện tích đất mỗi hộ được cấp để xây dựng nhà ở và sản xuất là 5.000 m2.
Điểm dân cư liền kề chốt dân quân biên giới có đầy đủ hệ thống điện, nước và đường giao thông.
Cư dân của điểm dân cư được chọn lựa trong lực lượng dân quân xã, công nhân viên đang công tác trong lực lượng vũ trang.
Nhân dịp này, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Phước cũng đã trao tặng mỗi hộ dân một kệ tủ, một quạt máy, một nồi cơm điện và một cặp dê giống.